những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình an ninh với cuộc sống ngày hôm nay
cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai